Ngày 19 tháng 7, ngày thi đấu cuối cùng của giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38.
Và qua gần một tuần diễn ra, giải đấu này đã để lại trong lòng người hâm mộ nhiều cảm xúc khó quên.
Về những trận tranh tài đỉnh cao của bóng bàn Việt Nam.
Sau đây hãy cùng chúng tôi nhìn lại những hình ảnh đáng nhớ từ giải đấu năm nay.
Kể từ sau giải bóng bàn các tay vợt xuất sắc toàn quốc, đây là lần đầu tiên trong năm 2000.
Người hâm mộ môn bóng bàn tại tp hcm và người dân trên cả nước.
Lại được thưởng thức những trận tranh tài đỉnh cao, quy tụ nhiều tay vợt chuyên nghiệp hàng đầu.
Tại giải bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 38.
Xem thì cũng thấy mừng là phong trào nó rộng đấy.
Bây giờ phong trào rộng lắm, ở ngoài Bắc tôi thấy là khắp nơi nơi có các câu lạc bộ bóng bàn.
Đấy là rất mừng để mà thấy cái lượng cầu thủ ở đỉnh cao mà tuổi vừa phải.
Tuổi mà đương còn gọi là phục vụ được nhiều năm ấy thì đã cho chúng ta yên tâm.
Ở mùa thứ 38, giải xác lập.
Một kỷ lục mới khi có quy tụ lượng vận động viên tham dự đông nhất từ trước đến nay.
Vận động viên đến từ 19 đoàn bóng bàn trong cả nước cùng đua tranh 7 bộ huy chương.
Giải thưởng cụ thể ở nội dung đồng đội nam, đồng đội nữ, đôi nam, đôi nữ.
Đôi nam nữ phối hợp, đơn nam và đơn nữ.
Ngoài những tay vợt trẻ, giải đấu còn ghi nhận sự trở lại của những tay vợt đỉnh cao một thời.
Như Nguyễn Thị Nga, đội Hà Nội hay Trần Huy Bảo, đội Tp hcm.
Năm nay, ban tổ chức còn trao giải triển vọng.
Cho hai vận động viên trẻ nam và nữ xuất sắc nhất. Khoảng tầm 20 năm lại đây thì bóng bàn Bình Dương mới quay lại cái giải bóng nhân dân. Thì với mong muốn là đưa các cháu nhỏ đi thi đấu với tinh thần cọ sát để chuẩn bị cho giải trẻ thiếu nhi đồng sắp tới tổ chức tại Quảng Ninh. Rồi lực lượng vận động viên của đội Bình Dương năm nay đi giải báo nhân dân này cũng vận động viên cũng tương đối nhỏ, thì các cháu đi với mục tiêu là cọ sát là chủ yếu và tiến sâu được càng sâu thì càng tốt, mà không tiến sâu được thì các cháu cũng ít nhất các cháu cũng học hỏi được cái kinh nghiệm của các đàn anh đàn chị đi trước.
Chúng tôi đã tạo điều kiện tốt nhất để các vận động viên thi đấu.
Trong một cái hoàn cảnh là các trận đấu diễn ra rất là nhiều với một số lượng phải nói là dày đặc.
Theo con số cuối cùng chúng tôi được biết thì là tới 497 trận, tức là tăng tới độ khoảng 150 trận.
Năm nay có một cái đặc điểm này, tức là có khá nhiều các vận động viên trẻ.
Mà các cái đoàn đã mạnh dạn cử đến để tham gia thi đấu cọ xát.
Bên cạnh đó thì có nhiều cái câu lạc bộ.
Cũng lần đầu tiên tham gia vào cái giải đấu đỉnh cao này, chứng tỏ là cái khoảng cách giữa cái chuyên nghiệp.
Và nghiệp dư ngày càng thu hẹp lại và cũng chứng tỏ là cái sức lan tỏa, sức hấp dẫn của giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân.
Càng ngày càng đến được với công chúng.
Dịch Covid-19 đã ảnh hưởng nhiều đến việc chuẩn bị cho giải đấu năm nay.
Dù vậy, nỗ lực của ban tổ chức đã giúp giải diễn ra trọn vẹn và thành công.
Giải bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân tiếp tục là dịp để các đội kiểm tra.
Đánh giá năng lực các tay vợt trẻ cũng như là cơ sở để giới chuyên môn lựa chọn, bồi dưỡng những tay vợt tài năng.
Xứng đáng đứng trong đội tuyển quốc gia tham dự SEA Games 31 diễn ra tại Việt Nam.
Trong năm 2021, Báo Nhân dân sẽ tiếp tục đồng hành cùng giải bóng bàn toàn quốc lần thứ 39, dự kiến được tổ chức vào tháng 5 năm 2021.